Ngày 3 tháng 11 tới đây, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ chính thức tiến hành phạt nguội trên tuyến cao tốc Nội Bài - Lào Cai.
Nhằm giúp cho việc phát hiện và xử lý vi phạm khách quan, chính xác, nâng cao ý thức tham gia giao thông của người dân.
Hệ thống camera trên tuyến đường này do công ty hệ thống thông tin FPT triển khai thí điểm sẽ tự động phát hiện và ghi nhận các hành vi vi phạm.
Các phương tiện vi phạm sẽ bị xử lý theo cả hai hình thức, xử phạt trực tiếp và xử phạt nguội qua hệ thống camera.
Việc phát triển hệ thống giám sát xử lý vi phạm qua camera đã được chính phủ phê duyệt.
Trước đây, Cục Cảnh sát Giao thông đã triển khai hệ thống giám sát ở một số đoạn tuyến như Pháp Vân Cầu Giẽ, Hà Nội Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Và thực tế cho thấy đã mang lại hiệu quả tích cực.
Việc xử phạt bằng camera trên cao tốc Hà Nội - Lào Cai sẽ được thí điểm trong giai đoạn đầu.
Đề án vừa làm vừa rút kinh nghiệm, khi thành công sẽ triển khai ở tất cả các tuyến đường trên cả nước.